Trú tại tỉnh Bình Dương. Hậu quả nhóm của nạn nhân có một người. Anh Tuấn có dấu hiệu đồng phạm về tội giết người, bốn đối tượng khác có dấu hiệu của tội gây rối trật tự công cộng. Một nhóm đối tượng có hành vi tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép chất ma túy vừa bị lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an.
Liêu phát hiện bắt quả tang. Cụ thể vào khoảng 1 giờ sáng nay, lực lượng là Nguyễn Minh Hiếu, Huỳnh Hoàng Vũ và Lê Văn Thành điều khiển xe ô tô lưu thông trên quốc lộ 1A.
Đoạn qua địa bàn thị trấn Châu Hưng, huyện Vĩnh Lợi có hành vi tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép chất ma túy.
Kiểm tra trên người và phương tiện của các đối tượng, lực lượng chức năng thu giữ 3 bịch ni lông chứa tinh thể màu trắng.
Với tổng trọng lượng 125 gram nghi là ma túy và một số tăng vật khác.
Qua làm việc, các đối tượng khai nhận số ma túy trên mua từ thành phố Hồ Chí Minh đem về Bạc Liêu tiêu thụ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành, tỉnh An Giang đang tạm giữ đối tượng Trần Ngọc Cường.
Trú tại huyện Châu Thành để điều tra về hành vi cướp giật tài sản.
Tối ngày 30 tháng 12 vừa qua, chị Lê Thị Tuyết Mai, trú tại huyện Châu Thành, trên đường điều khiển xe mô tô về nhà.
Khi đến khu vực ấp Cần Thới, xã Cần Đăng thì bất ngờ bị Cường điều khiển xe máy chạy từ phía sau lên.
Áp sát giật sợi dây chuyền vàng trọng lượng hơn 10 chỉ trên cổ.
Cú giật mạnh đã khiến cả hai người ngã xuống đường.
Bị chị Mai nắm áo kéo lại và chi hô, Cường đã dùng tay đánh chị Mai nhiều lần rồi ném bỏ lại sợi dây chuyền để thoát thân.
Khoảng 20 phút sau, Cường bị người dân phát hiện, khống chế và bàn giao cho lực lượng công an xã Cần Đăng. Vừa rồi là thông tin cuối cùng trong bản tin nhanh tối nay. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi.